Bộ Tài chính đã chủ trì tổ chức hội nghị với các bộ ngành liên quan về việc giải ngân vốn vay nước ngoài ODA trong năm 2020.
Việc giải ngân vốn vay nước ngoài tính đến thời điểm hiện nay mới chỉ đạt hơn 20% do một số nguyên nhân khách quan chủ quan.
Tại hội nghị, 10 trên 12 bộ ngành đã cam kết hoàn thành kế hoạch giải ngân vốn nước ngoài trong năm nay.
Theo đại diện một số bộ ngành tham gia hội nghị, trong những tháng đầu năm nay.
Các dự án vốn vay nước ngoài được triển khai không được thuận lợi.
Việc giải ngân hay huy động các chuyên gia nước ngoài gặp khó khăn do đại dịch COVID-19.
Bộ Giao thông Vận tải đã giải ngân được khoảng 3.236 tỷ đồng, đạt 52,5.
Đây là mức cao so với nhiều bộ ngành khác, nhưng không phải không có những khó khăn.
Thông tin tại hội nghị cho thấy các bộ ngành đã cam kết hoàn thành giải ngân sau khi điều chỉnh giảm một phần.
Hoặc toàn bộ kế hoạch vốn, trừ Bộ Giao thông Vận tải không đề xuất cắt giảm kế hoạch vốn.
Kết luận hội nghị, đại diện Bộ Tài chính đánh giá cao quyết tâm của các bộ ngành liên quan.
Đối với các vấn đề còn vướng, các bộ ngành cần sớm đề xuất để có sự sửa đổi phù hợp.
Tránh điều chỉnh thêm kế hoạch vốn của dự án.